85 tuổi, ở Trung Tả, phường Thổ Quan, quận Đống Đa. Bệnh nhân xuất hiện sốt, mệt mỏi từ ngày 31 tháng 8. Ngày 4 tháng 9, cụ ông đi khám tại Bệnh viện Lão khoa Trung ương được test nhanh dương tính.
Sau đó, cụ được lấy mẫu xét nghiệm gửi sang Bệnh viện Thanh Nhàn làm xét nghiệm khẳng định, kết quả dương tính.
Ba trường hợp dương tính là F1 của trường hợp ho sốt gồm hai cô gái 22 tuổi cùng địa chỉ ở F6 tập thể thuốc lá Thăng Long, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Họ được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần âm tính trước đó.
Ngày 31 tháng 8, họ được xác định là F1 của bệnh nhân D.
V, T và được chuyển sang cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Đống Đa.
Ngày 4 tháng 9, hai cô gái trẻ xuất hiện triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Trường hợp thứ ba là anh NTH, 35 tuổi, ở G2 Vinhome Green Bay, Mễ Trì, Nam Từ Liêm.
Anh là F1, chồng của bệnh nhân HTH.
Ngày 27 tháng 8, anh được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả âm tính và chuyển cách ly tập trung.
Ngày 4 tháng 9, anh được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Hai ca liên quan tp hcm là hai cô gái có địa chỉ ở tp hcm.
Ngày 28 tháng 8, hai người này đi từ thành phố Hồ Chí Minh ra đến Hà Nội bằng ô tô.
Sau đó được chuyển cách ly tập trung tại Đại học Lao động Xã hội cơ sở Sơn Tây.
Ngay sau khi qua chốt kiểm dịch, đã có xét nghiệm lần một âm tính.
Ngày 4 tháng 9, họ đều có triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm lần hai cho kết quả dương tính.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.480 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.562 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1.918 ca.
Sáng ngày 5 tháng 9, có 282.516 bệnh nhân COVID-19 đã được chữa khỏi.
Hơn 1.110 ca thở máy và ecmo.
Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã có 511.170 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 282.516 bệnh nhân covid mười chín đã được chữa khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có hơn 1.100 ca thở máy và ECMO.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 511.170 ca mắc covid mười chín.
Đứng thứ 52 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 160 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 5.199 ca nhiễm.
Về đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là năm trăm linh sáu chín trăm bảy mươi hai ca

Trong đó có 279.742 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Bao gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 6 tỉnh thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Bao gồm Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam, Hải Dương.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 245.188 ca, Bình Dương 128.893 ca, Đồng Nai 27.306 ca, Long An 24.329 ca, Tiền Giang 10.438 ca.
về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín
Một, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 4 tháng 9 là 11.848 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 282.516 ca. 2.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.572 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.204 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC là 1.267 ca.
Thở máy không xâm lấn 173 ca.
Thở máy xâm lấn 899 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 12.793 ca.
Chiếm tỷ lệ 2.
5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do covid mười chín trên thế giới là 2,1.
Về tình hình xét nghiệm, trong 24 giờ qua đã thực hiện 643.793 xét nghiệm cho 1.148.822 lượt người.
Về số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, đã thực hiện được 16.706.988 mẫu cho 38.182.379 lượt người.
Về tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 21 046 279 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 17 998.
Tiêm mũi 2 là 3 bốn mươi bảy.
Vừa qua ngày 4 tháng 9, khi trực tiếp thị sát kiểm tra việc chuẩn bị tổ chức thiết lập 3 vùng phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu các cấp, các ngành.
Phải tăng cường tuyên truyền tạo đồng thuận trong nhân dân để tổ chức phân vùng phòng chống dịch thật hiệu quả.
Đẩy mạnh xét nghiệm để sớm đưa vùng đỏ, vùng cam trở thành vùng xanh.
Báo cáo nhanh, lãnh đạo các sở ngành cho biết đã xây dựng kế hoạch phân công tổ chức thực hiện ngay.
Sau khi Chủ tịch thành phố ban hành chỉ thị số 20 ct ubnd ngày ba tháng chín.
Theo lãnh đạo công an thành phố, Sở Xây dựng, dự kiến có 30 đến 35 lối đi qua các con sông vào vùng 1.
Sẽ được đóng cứng, không cho người và phương tiện đi qua.
Công an thành phố cũng đã phối hợp triển khai 21 chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đặt tại vị trí có mật độ giao thông cao tại vùng 1, vùng đỏ.
Giám đốc Công an thành phố Nguyễn Hải Trung cho biết.
Việc cấp giấy đi đường cho 6 nhóm đối tượng đã được tổ chức triển khai thực hiện từ sáng ngày 4 tháng 9.
Các cơ quan, đơn vị có đề nghị bảo đảm đủ điều kiện, đúng quy trình là công an thành phố sẽ cấp ngay trong ngày.
Ngày năm tháng 9, dự kiến lượng người đến các điểm cấp giấy đi đường sẽ đông.
Công an thành phố đã có sự chuẩn bị để chủ động tổ chức thực hiện bảo đảm việc cấp giấy nhanh chóng, đúng đối tượng.
Ông Trung thông tin thêm.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng khẳng định.
Việc tổ chức phân vùng để kiểm soát dịch phù hợp với mức độ nguy cơ là rất cần thiết.
Trong đó, việc thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 cttg của Thủ tướng Chính phủ.
Thậm chí ở mức độ cao hơn đối với vùng 1.
Các lực lượng chức năng bố trí trực tại các chốt phải đủ thành phần, số lượng phân công ca, kiếp trực.
Bảo đảm sức khỏe, duy trì hoạt động lâu dài, bền bỉ.
Công an thành phố chủ trì phối hợp tổ chức phân luồng, phân làn từ xa, tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân chủ động chuyển hướng không đi vào chốt cứng.
Chuẩn bị đầy đủ giấy tờ hoặc là chủ động quay đầu tránh gây ủn ứ giao thông.
Công an thành phố cần phải tổ chức tuần tra kiểm soát cơ động trên mạng lưới giao thông trong phân vùng.
Đặc biệt là vùng 1, bảo đảm việc thực hiện giãn cách thực chất.
Bí thư Thành ủy chỉ đạo.
Ngoài ra, ngành y tế và các địa phương cần phải đẩy nhanh xét nghiệm sàng lọc.
Tận dụng tối đa thời gian giãn cách xã hội tại vùng 1 đến ngày 21 tháng 9 để kiểm soát dịch.